Tổng cục Cảng hàng không Việt Nam vừa tổ chức triển khai lấy ý kiến của cộng đồng.
Về phương án kiến trúc nhà ga hành khách cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đây là việc làm nhằm tham khảo thông tin, đánh giá từ nhiều thành phần, tổ chức cá nhân khác nhau.
Để xem xét và lựa chọn phương án kiến trúc đạt hiệu quả cao nhất.
Đưa vào báo cáo nghiên cứu khả thi để xây dựng công trình.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành được chia làm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 đầu tư xây dựng một đường cất hạ cánh và một nhà ga hành khách.
Cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ với công suất 25 triệu hành khách một năm.
Và 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm. Đến năm 2025 sẽ hoàn thành và đưa vào khai thác.
Giai đoạn 2 tiếp tục đầu tư thêm một đường cất hạ cánh cấu hình mở và một nhà ga hành khách.
Để đạt công suất 50 triệu hành khách một năm và 1,5 triệu tấn hàng hóa một năm.
Giai đoạn 3 sẽ hoàn thành các hạng mục của dự án để đạt công suất 100 triệu hành khách một năm.
và 5 triệu tấn hàng hóa một năm.
Hiện 9 phương án được trưng bày do 16 đơn vị tư vấn trong và ngoài nước thực hiện.
Với yêu cầu bảo đảm công năng sử dụng bền vững, hiệu quả, giữ bản sắc dân tộc.
Gần gũi thiên nhiên và gây ấn tượng cho hành khách về văn hóa, con người Việt Nam.
Các đơn vị đã nghĩ ra nhiều hình dáng thiết kế.
Ý tưởng chúng tôi đưa vào văn hóa của miền Nam Việt Nam, ý tưởng lá cọ, đó là điểm nhấn thứ nhất.
Chúng tôi có suy nghĩ về diện tích lớn như sân bay Long Thành sẽ đáp ứng được di chuyển. 生えている ヤシのパ ー ムツリーの 葉っぱから デザインをし
Tại Việt Nam so với Singapore hay Nhật Bản.
Chúng tôi đã kinh nghiệm thiết kế tại hai nước này. Chúng tôi sẽ mang những kỹ thuật mới nhất.
Và kinh nghiệm được áp dụng cho sân bay Long Thành để đáp ứng được nhu cầu sân bay đại diện.
Cho khu vực Đông Nam Á. Sử dụng vật liệu xây dựng có tại Việt Nam mà nó sẽ sử dụng lâu bền.
Thích hợp với môi trường địa lý tại Việt Nam.
Nhìn chung thì theo tôi là cái mẫu 07 này với cái mẫu 04 này là tương đối là có thể là khả thi được. Đấy.
Mà cái guồng máy nó chạy thì không thể dừng lại được để bảo trì bảo dưỡng được.
Đâm ra rằng là phải dùng kết cấu vật liệu tốt luôn.
Từ việc lấy ý kiến rộng rãi của người dân, Tổng công ty Hàng không Việt Nam sẽ tổng hợp đầy đủ kết quả.
Lấy ý kiến của cộng đồng về phương án kiến trúc và kết quả đánh giá của hội đồng đánh giá xếp hạng.
Phương án thi tuyển kiến trúc nhà ga hành khách cảng hàng không quốc tế Long Thành báo cáo Thủ tướng Chính phủ.